Phát biểu vào ngày 23 tháng 12 tại một cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mạo Ninh khẳng định.
Về cơ bản, tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở nước này là có thể dự đoán và kiểm soát được.
Bà Mao Ninh lưu ý, kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát, chính phủ Trung Quốc đã bảo vệ hiệu quả tính mạng và sức khỏe của người dân.
Trong thời kỳ virus nguy hiểm nhất, hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine phòng bệnh đang tăng lên, khả năng điều trị tiếp tục được nâng cao.
Năng lực sản xuất vật tư y tế ngày càng mở rộng và đảm bảo đủ nguồn cung tổng thể.
Quan chức chính phủ khẳng định tình hình phòng chống dịch bệnh ở Trung Quốc nói chung là có thể dự đoán và kiểm soát được.
Bà bày tỏ tin tưởng người dân sẽ đoàn kết và sớm mở ra một giai đoạn phát triển kinh tế xã hội ổn định và.